Liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, cộng dồn tất cả các đợt dịch.
Đến nay, Việt Nam có hơn 867.200 ca mắc COVID-19, trong đó có gần 793.000 người đã được điều trị khỏi.
Đáng chú ý tại thành phố Hồ Chí Minh, số bệnh nhân nặng đã giảm rõ rệt.
Có hai trong 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới là Bắc Cạn và Hòa Bình.
Tổng số liều vaccine phòng bệnh đã được tiêm cho người dân là hơn 63,4 triệu liều.
Tỉnh Nghệ An đã từng cơ bản khống chế được dịch covid mười chín.
Song một tuần qua, dịch bệnh lại có chiều hướng diễn biến phức tạp và khó lường trở lại.
Khi liên tiếp các trường hợp dương tính trong cộng đồng được phát hiện, đặc biệt có những ca mất dấu.
Chỉ trong 12 giờ đồng hồ, tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Địa phương này đã phát hiện 25 trường hợp nhiễm mới tại các huyện Con Cuông, Quế Phong, Tân Kỳ, Yên Thành, Tương Dương.
Thị xã Hoàng Mai và thành phố Vinh. Trong số này thì có 19 trường hợp trở về từ các tỉnh phía Nam.
Như vậy, tính đến 6 giờ sáng nay, Nghệ An đã ghi nhận 2.073 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 ở 21 huyện, thành phố, thị xã.
Riêng thành phố Vinh tính từ ngày 14 tháng 10 đến nay đã phát hiện 17 trường hợp dương tính trong cộng đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Y tế tỉnh Nghệ An chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
và các đơn vị trong ngành phối hợp với các địa phương
Các địa phương triển khai các giải pháp nhằm nhanh chóng khống chế dịch.
Trong đó có việc điều tra, nghiên cứu các yếu tố dịch tễ, đưa ra nhận định chính xác về tình hình.
Thực hiện đúng chủ trương của Chính phủ và Bộ Y tế để điều tra khoanh vùng rộng, cách ly, phong tỏa hẹp.